Vào khoảng 17 h ngày 9 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Long An đã xảy ra một vụ cháy tại ba nhà xưởng của một công ty chuyên sản xuất nhựa tại xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa với diện tích hơn 3.000 m2.
Bên trong kho xưởng có nhiều chất dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát và lan nhanh trên diện rộng, lửa cháy thành cột khói đen bốc cao.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã điều động 3 xe chữa cháy cùng 54 chiến sĩ đến hiện trường.
Bên cạnh đó, huyện Đức Hòa cũng đã huy động thêm 4 chiếc xe chữa cháy của các khu công nghiệp đến tri viện, tiếp cận hiện trường tích cực dập lửa.
Ngọn lửa cuối cùng được dập tắt vào lúc gần 21 giờ cùng ngày.
Hiện lực lượng chức năng đang cố gắng khống chế nguy cơ lây lan. Nguyên nhân được xác định ban đầu có thể là do bị chập điện.